Khi thành lập các khu bảo tồn biển thì một trong những vấn đề khó khăn là giải quyết việc làm cho những hộ dân đang sinh sống.
Bằng các nghề ảnh hưởng đến phát triển nguồn thủy sản cũng như tác động xấu đến môi trường.
Khu bảo tồn biển Lý Sơn cũng không là ngoại lệ.
Tại Lý Sơn thì công tác bảo tồn biển đang bắt đầu triển khai, nhưng chính sách chuyển đổi nghề hỗ trợ cho người dân vùng ảnh hưởng thì vẫn chưa được thực thi.
Điều này gây khó cho người dân bản địa cũng như ảnh hưởng đến quá trình bảo tồn thiên nhiên biển.
Hàng chục năm qua, cả gia đình ông Nguyễn Thành Được đều sống bằng nghề đánh bắt ven bờ ở đảo Lý Sơn.
Hơn năm qua, tuy thu nhập có ít hơn nhưng đánh bắt quanh bờ cũng giúp ông đủ trang trải gia đình.
Khi nghe tin nay mai sẽ không còn được đánh bắt ven bờ do Lý Sơn trở thành khu bảo tồn biển, ông Được vô cùng hoang mang, lo lắng.
Nói xã cũng nói là cái bữa là ấy nè là cấm gì đó là môi trường gì đó, môi trường sinh thái đó. Thì cũng thì đó mà mình cái thùng nó đi sao không được, đi gần không ấy mà giờ mới không cho vậy cũng đúng mà nghĩ lo lo đấy mà giờ không cho làm nữa thì giờ cũng lo cái tế khó không có đấy.
Cái đây là cũng nhờ chính quyền chứ.
Khu bảo tồn biển Lý Sơn được thực hiện trên phạm vi 7.900 hectare với các hoạt động ngăn chặn khai thác trái phép, phục hồi hệ sinh thái, tái tạo nguồn lợi và du lịch cộng đồng.
Các hoạt động bảo tồn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống hơn 8.
Trăm hộ dân đánh bắt ven bờ, nuôi trồng thủy hải sản trong vùng bảo tồn biển.
Ngoài ngư nghiệp, hơn 1.000 hộ sản xuất nông nghiệp sống bằng nghề khai thác cát trồng hành tỏi, rau màu cũng bị ảnh hưởng liên đới. Hưởng ứng, ủng hộ bảo tồn biển.
Nhưng người dân Lý Sơn cũng mong muốn được hỗ trợ tìm sinh kế cho cuộc sống mới.
Giờ nguyện vọng mới là với nhà nước phía cho ủng hộ cho gia đình.
Để một số vốn là đánh ví dụ hồng do năm người ba người gì đó.
Rồi một chiếc tàu rồi đấy đi ra người khai đó.
Ví dụ năm bữa hai ba bữa thì do để thu nhập được trong gia đình.
Chứ bây giờ là đi gần là không được rồi.
Bây giờ nhà nước là ra quyết định dạy thì bây giờ là phí là nguyện vọng là dạy biết có ăn thôi.
Chứ còn giờ mình ra kia là không được nữa rồi.
Hàng nghìn hộ dân ngư nghiệp, nông nghiệp bị ảnh hưởng.
Nhưng Lý Sơn vẫn chưa có phương án chính thức chuyển đổi nghề nghiệp, hỗ trợ việc làm cho người dân.
Nhưng những ngư dân mà sống bằng cái nghề mà.
Khai thác ven bờ thì chúng tôi sẽ đề xuất có cơ chế cho họ vay vốn để đóng vay vốn ưu đãi để đóng tàu có công suất lớn hơn vươn khơi.
Hoặc là những trường hợp mà ngư dân không khai thác bằng tàu thuyền mà khai thác bằng những cái dụng cụ thô sơ như lạng bắt hải sản hay là hái rong.
Thì chúng tôi sẽ có cơ chế chính sách đào tạo nghề cho họ để họ làm những cái việc liên quan đến khu bảo tồn.
Khi ngư dân đảo Lý Sơn chưa hiểu được hết.
Những lợi ích lâu dài từ khu bảo tồn biển, điều đầu tiên họ thấy được là nguồn sống bị đe dọa.
Do vậy, bài toán sinh kế phải được ưu tiên để người dân đồng hành và hưởng lợi lâu dài từ bảo tồn thiên nhiên biển đảo Lý Sơn.